Xin chào buổi sáng quý vị khán giả.
Hãy cùng An ninh ngày mới cập nhật một số thông tin thời tiết cho ngày mới.
Bắc Bộ ngày hôm nay trời nắng, nhiệt độ tiếp tục tăng.
Dù vậy quý vị nếu phải đi ra ngoài vào khoảng thời điểm về đêm và sáng sớm.
Thì vẫn cần lưu ý là trời vẫn xe lạnh.
Thời tiết này dễ khiến trẻ em gặp các vấn đề về mũi họng.
Vệ sinh cho con em mình bằng nước muối sinh lý và dùng khẩu trang thường xuyên.
Là cách giúp các em nhỏ bảo vệ sức khỏe ở thời điểm giao mùa.
Còn phía Nam cảnh báo có mưa rông.
Rông lốc có thể làm gãy đổ cột điện, sét đánh gây cháy nổ và mất an toàn lưới điện.
Thêm vào đó, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh lưu ý là hiện tượng mưa ngập.
Có thể vẫn xuất hiện như là chiều ngày hôm qua.
Và nếu không có việc cần thiết thì quý vị nên tránh ra ngoài trời vào thời điểm này.
cảm ơn các bạn đã theo dõi